Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 12 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ án công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Dự kiến phiên tòa sẽ được diễn ra trong vòng 4 ngày, từ ngày hôm nay cho đến hết ngày 12 tháng 11.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Đậu Văn Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS, do sức khỏe yếu nên đã có đơn xin xét xử vắng mặt.
Trong phiên tòa sáng nay, phần lớn hội đồng xét xử dành thời gian cho phần thủ tục, kiểm tra căn cước và công bố bản án sơ thẩm.
Cùng với nội dung kháng cáo của các bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong phần thủ tục, bị cáo Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa do luật sư bào chữa của bị cáo đang phải cách ly, không đến được phiên tòa.
Tuy nhiên, chủ tọa vẫn quyết định tiếp tục phiên phúc thẩm.
Trước đó vào tháng 4 năm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án.
Theo nhận định của hội đồng xét xử cấp sơ thẩm, dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên do Tisco làm chủ đầu tư.
Cấp quyết định đầu tư là Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam VNS.
Năm 2007, đơn vị trúng thầu xây dựng là Tập đoàn Khoa học Công nghệ và Thương mại Luyện Kim Trung Quốc.
Giá trị hợp đồng trọn gói hơn 160 triệu usd.
Tuy nhiên, các bị cáo trong vụ án không thực hiện đúng quy định của pháp luật, không đạt được hiệu quả của dự án mà còn gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.
Một đường dây đánh bạc lớn với tang vật lên đến hơn 2.000 tỷ đồng đã bị Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Thùy Linh, trú tại phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, điều hành nhiều đường dây đánh bạc ở các tỉnh thành như Hà Nội, Nghệ An, Lạng Sơn.
Mỗi tỉnh, Linh có một đại lý để thu gom bảng lô đề rồi giao dịch qua các phần mềm như Facebook, Zalo, Telegram.
Trợ lý đắc lực cho Linh là Lê Cảnh Toàn, trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh và Vũ Thùy Hương, trú tại phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Mỗi ngày số tiền các đại lý chuyển về cho Linh là từ 20 đến 30 tỷ đồng.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, các đối tượng tính tiền thắng thua bằng phần mềm chuyên dụng, nhắn tin cho nhau rồi xóa hết dữ liệu.
Các đối tượng sử dụng nhiều tài khoản khác nhau và không sử dụng tài khoản chính chủ để thanh toán.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác minh từ đầu tháng 7 đến ngày 2 tháng 11 năm 2021, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 2.000 tỷ đồng để đánh bạc.
Ban chuyên án cũng thu giữ gần 500 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 34 điện thoại, hai máy tính xách tay cùng với nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, sổ sách liên quan đến hành vi đánh bạc.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó nổi lên một số đối tượng với hành vi trộm cắp vặt nhưng hậu quả để khắc phục tài sản là rất lớn.
Đặc biệt vào thời điểm cuối năm, loại tội phạm này hoạt động càng phức tạp hơn, người dân cần nêu cao cảnh giác, phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Đây là số tăng vật trong vụ trộm dây cáp điện do đối tượng Khuất Văn Tân và Tạ Văn Dũng đều trú tại xã Thống Nhất, thành phố Hạ Long gây ra.
Để thực hiện được hành vi, các đối tượng chuẩn bị kìm cộng lực, bao tải và các vật thiết yếu, đến những chỗ không có người thì cắt các đoạn dây cáp chạy nổi trên mặt đất.
Thậm chí chúng còn lần theo các loại dây ngầm để cắt và lấy lõi đồng đem bán.
Về cái tội trộm cắp tài sản công cộng thì ở trên địa bàn chúng tôi thì vừa qua nó cũng đã nổi lên tình trạng là các đối tượng trộm cắp dây cáp điện.
Nó liên quan đến trộm cắp ở các bãi đất trống, các khu dự án dân cư chưa đi vào ở.
Và cái đường điện đang chờ thì là các đối tượng lợi dụng những tình trạng là không có ai trông coi này và sử dụng xẻng rồi đào các cái dây điện từ đó lên để cắt và bán.
Vì cái đặc điểm của tài sản này rất dễ tiêu thụ ở các điểm phế liệu. Thế nhưng mà cái thiệt hại để mà khắc phục thì nó rất là lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Nông Văn Huấn.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thành phố Hạ Long với tội danh trộm cắp tài sản.
Để có tiền tiêu xài, Huấn đã điều khiển xe máy đi lang thang tìm sơ hở để trộm cắp.
Khi thấy nhiều khung sắt hình hộp tại quầy bar trong bãi tắm Sun World thuộc khu vực phường Bãi Cháy.
Huấn thấy không có người nên lấy tài sản buộc lên xe máy định tẩu tán thì bị lực lượng công an phát hiện.
Tại cơ quan công an, Huấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Xài nên em có ý định trộm cắp để ra ngoài đấy em thấy có sẵn.
Thì em.
Để lấy để mang đi bán để tiêu xài cá nhân. Em cảm thấy em hối hận vì những việc em đã làm.
Theo thống kê của Công an thành phố Hạ Long, từ đầu năm 2021 đến nay.
Cơ quan điều tra đã tiến hành làm rõ trên 50 vụ liên quan đến tội phạm trộm cắp.
Hầu hết đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Thiếu tu dưỡng đạo đức, lười lao động hoặc nghiện ma túy, nghiện game.
Mặc dù là do cái ảnh hưởng của dịch Covid nhưng mà vẫn còn một số loại tội phạm diễn biến cũng còn phức tạp.
Ví dụ như là khi hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản thì về tất cả các phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Thì chúng tôi đều có những cập nhật và thông báo kịp thời đến từng tổ dân, khu phố và đến tất cả các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp trong cái việc kết hợp giữa phòng ngừa xã hội với lại phòng ngừa nghiệp vụ.
Do vậy là đã phát huy được cái sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và được sự đồng tình của quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long nhận định trong thời gian tới, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tình hình tội phạm trộm cắp tài sản sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động.
Tinh vi, liều lĩnh hơn, trộm cắp có tổ chức. Lực lượng công an thành phố Hạ Long sẽ tăng cường công tác bám địa bàn, quản lý đối tượng.
Tuy nhiên, mỗi người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Từ ngày 15 tháng 11, mưa lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa diễn biến phức tạp và có khả năng kéo dài.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện một số nội dung sau đây.
1. Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Theo dõi sát diễn biến của mưa lũ trên các phương tiện thông tin đại chúng để chủ động các biện pháp ứng phó phù hợp theo phương châm 4 tại chỗ.
Phối hợp thực hiện tốt công tác tuyên truyền về bảo đảm an toàn cho nhân dân tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt chia cắt.
Và công tác triển khai ứng phó của lực lượng công an nhân dân.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện, trang thiết bị để hỗ trợ địa phương sơ tán nhân dân, cứu hộ cứu nạn.
Khắc phục hậu quả thiên tai, mưa lũ, vệ sinh môi trường, phòng chống dịch bệnh khi có yêu cầu.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, an toàn về người, tài sản của nhân dân.
Chủ động phương án phối hợp với các ngành, các lực lượng ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Tập trung bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân. 4.
Bố trí lực lượng tổ chức hướng dẫn phân luồng, kiểm soát giao thông tại các ngầm tràn.
Tuyến đường bị ngập lụt chia cắt khi có mưa lũ, sẵn sàng vật tư phương tiện để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính, kiên quyết không cho người và phương tiện di chuyển khi không bảo đảm an toàn.
Các đơn vị chức năng của Bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư và các điều kiện cần thiết khác để kịp thời chi viện cho các địa phương.
Trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ, có phương án bảo đảm thông tin liên lạc.
Phục vụ công tác chỉ huy điều hành trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Những ngày qua, dịch Covid-19 lại có diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tại thủ đô Hà Nội, trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 11, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
Do vậy, quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định xác định khu vực cách ly y tế tại ba tổ dân phố.
Số 1, tổ dân phố số 5, tổ dân phố số 6, phường Phú Đô kể từ 18 h ngày 8 tháng 11 đến 18 h ngày 22 tháng 11.
Ngay trong tối ngày hôm qua, Chủ tịch UBND quận Nam Từ Liêm đã đi kiểm tra công tác phòng chống dịch tại phường Phú Đô.
Yêu cầu phường kích hoạt lại toàn bộ các đơn vị và cơ quan liên quan đến tổ đội, đơn vị về phòng chống dịch.
Đồng thời thể chế bằng toàn bộ các văn bản pháp lý.
Chuyển sang thông tin khác, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giả danh cán bộ ngân hàng xảy ra tại thành phố Hà Nội và một số địa phương.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với Lê Tú Quang.
Sinh năm 1992, trú tại Thường Tín, Hà Nội.
Bản thân không phải nhân viên ngân hàng, Quang đã mạo danh một người tên là Nguyễn Đình Hoan.
Để gọi điện trao đổi giới thiệu các gói vay ngân hàng với những người có nhu cầu vay vốn mà không cần đến ngân hàng.
Không cần thế chấp tài sản và không lãi suất.
Đồng ý với mức chi phí do Quang đưa ra, người vay sẽ chuyển tiền phí cho Quang, sau đó bị Quang chiếm đoạt toàn bộ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo tìm người bị hại liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Lê Tú Quang.
Đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an, địa chỉ số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Nam, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
điều tra viên thụ lý là đồng chí cấn văn hùng số điện thoại chín trăm sáu mươi tám tám trăm linh chín hai trăm tám mươi tám
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng làm rõ sai phạm trách nhiệm của các đối tượng.
Liên quan trong vụ án vi phạm quy định của nhà nước về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án hình sự vào ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Căn cứ vào tài liệu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định các đối tượng tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Vào ngày 3 tháng 11 năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định thay đổi quyết định khởi tố vụ án hình sự số.
Khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long.
Và các đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với hai đối tượng.
Gồm Lương Văn Hóa, nguyên tổng giám đốc và Nguyễn Văn Thanh Hải, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét đối với Nguyễn Thanh Tòng.
Nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh trên.
Theo đúng quy định pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo luật định để làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can và đối tượng có liên quan.
Thu hồi, kê biên triệt để tài sản cho nhà nước.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố.
Bị can và khám xét nơi ở đối với bà Huỳnh Thị Châu, 46 tuổi, trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2019, Châu có nhận lời làm giúp thủ tục để nhận phần thừa kế một ngôi nhà ở đường Lê Vĩnh Huy.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu cho một người quen. Sau khi người đàn ông này giao sổ hồng.
Châu đã nói dối với một bị hại trú tại phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê là đã mua ngôi nhà nhưng chưa.
Và đồng ý bán lại cho người này với giá là 7,2 tỷ đồng. Trong 2 tháng 9 và 10, Châu đã hai lần nhận.
Cọc với tổng số tiền là 2,5 tỷ đồng, sau đó nhiều lần hứa hẹn để kéo dài thời gian và lẩn tránh.
Không thực hiện việc chuyển nhượng. Khi quá thời hạn giao kèo quá lâu, các bị hại nhận thấy đã bị lừa.
Nên tố cáo Châu lên cơ quan công an. Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã.
Tiếp nhận nhiều đơn tố cáo của các bị hại về việc bị Huỳnh Thị Châu lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sẽ.
Tiến hành làm rõ trong thời gian tới.
Với thủ đoạn vờ thỏa thuận mua bán rồi đặt cọc thông qua tờ giấy chuyển khoản đến ngân hàng đã.
Chuẩn bị từ trước với số tiền lớn và ngay sau đó sẽ viện ra nhiều lý do khác nhau để mượn số tiền.
Nhỏ. Lê Quang Nhã sinh năm 1986, trú tại xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm đã lừa đảo.
Và chiếm đoạt hàng chục triệu đồng của các nạn nhân ở nhiều địa phương thuộc tỉnh Đắk Nông.
Và phóng sự ngay sau đây, chúng tôi tiếp tục cảnh báo tới quý vị về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tháng 1 năm 2021, Lê Quang Nhã từ thành phố Hồ Chí Minh lên tỉnh Đắk Nông, nhưng do không có nghề nghiệp ổn định và để có tiền tiêu xài.
Nhã đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nhã đặt làm con dấu khắc chữ đã thu tiền ở thành phố Hồ Chí Minh rồi đến các điểm.
Giao dịch của ngân hàng, xin các cặp giấy nộp tiền rồi dùng con dấu đóng vào các liên hai của giấy nộp tiền.
Nhã dùng các giấy nộp tiền đi tìm những người buôn bán cây giống, người có nhu cầu bán đất để hỏi mua.
Sau khi thỏa thuận giá cả mua bán, Nhã đặt cọc số tiền lớn bằng cách viết vào giấy nộp tiền có dòng chữ đã thu tiền.
Chuẩn bị từ trước rồi đưa cho các nạn nhân xem để làm tin. Sau đó, Nhã lấy các lý do khác nhau để mượn lại một số tiền để chiếm đoạt.
Khoảng hơn nửa tiếng đồng hồ thì lúc đó 11 giờ rưỡi trưa anh quay lại thì anh có đưa cho em một cái tờ giấy biên lai màu hồng.
Đã chuyển tiền rồi, có đóng dấu đã thu tiền rồi.
Là em đã chuyển cho chị 100 triệu đây rồi.
Thì bây giờ là ngân hàng nó nghỉ việc, đầu giờ chiều là chị mới nhận được tiền.
Thôi bây giờ em cần tiền em trả tiền công cho người làm, chị cho em mượn lại 5,5 triệu.
Thì em cũng do là tin tưởng với khách hàng thì em cũng cho mượn lại khách hàng đó là cái người đó là 5,5 triệu.
Sau khi người đó đi thì em mới xem lại cái tờ biên lai mà Hồng đã thu tiền của Agribank ngân hàng.
Thì em mới biết là mình đã.
Bị lừa.
Tại vì.
Cái thông tin trên đó nó không có đúng.
Do cần tiền tiêu xài mà không có việc làm ổn định nên tôi có đi các chỗ buôn bán.
Để gặp những người buôn bán và xin số tài khoản, nói là để mua cây giống và mua đất.
Sau đó tôi vào ngân hàng lấy biên lai của ngân hàng và ghi vào đó là đã chuyển tiền.
Xong rồi đem về cho bị hại và đưa cho bị hại.
Nói là đã chuyển tiền một lần như vậy thì tôi nói chuyển khoảng 200 đến 300 triệu.
Sau đó thì lợi dụng lòng tin của bị hại thì tôi có mượn lại mỗi lần như vậy từ 3 triệu đến 8 triệu để tiêu xài.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 đến tháng 10 năm 2021, Lê Quang Nhã đã thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt gần 40 triệu đồng của các nạn nhân ở các huyện Đắc Minh, Đắc Song, Crono và thành phố Gia Nghĩa.
Qua đây thì nạn nhân vụ việc này.
Cũng đã được cơ quan công an Đắk Min đã phát hiện và làm rõ được 7 vụ việc trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Đối với cái vụ việc này thì công an điều tra công an huyện Đắk Minh đang đã khởi tố vụ án và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam Lê Quang Nhã.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trần Phước Tân.
Trú tại xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 3 tháng 11, trong lúc ăn nhậu tại nhà người quen tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân.
Tân đã quen biết với anh Nguyễn Hải Đăng và con gái của anh Đăng sinh năm 2009.
Tân có nói với cháu bé sẽ mua điện thoại cho.

Vào ngày bảy tháng 11, bé gái khóc đòi Tân mua điện thoại.
Đối tượng tức giận và chở cháu bé đến khu vực ấp Núi Két, xã Thớ Sơn, huyện Tịnh Biên rồi bóp cổ giết chết nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng điều khiển xe về đến khu vực bến phà Châu Giang thuộc thành phố Châu Đốc.
Thì bị công an huyện Phú Tân phát hiện và đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Tân đã thừa nhận hành vi của mình.
Được biết, đối tượng từng có một tiền án 11 năm tù giam về tội hiếp dâm trẻ em.
Chấp hành án xong trở về địa phương từ ngày 1 tháng 9 năm 2020.
Thưa quý vị, liên quan đến chiêu thức đó là lừa bán lan đột biến.
Công an thành phố Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng chính trong ổ nhóm cướp.
Cưỡng đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra, Phạm Văn.

Xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn đã mua hai cây lan đột biến của một nam thanh niên.
Sinh năm 1992 ở xã Quảng Minh, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá là 68 triệu đồng.
Sau đó Tân đã thông báo cho người bán là hai cây lan đột biến trên đã bị sai giống.
Và yêu cầu phải đền bù thiệt hại số tiền 200 triệu đồng.
Do bản thân người bán cũng bị lừa nên đã xin đền bù số tiền gốc là 70 triệu đồng.
Và chuyển tiền vào tài khoản của vợ Tân, nhưng Tân đã không đồng ý.
Sau đó Tân cùng với 6 đối tượng khác đến nhà người bán để.
Đe dọa hành hung và yêu cầu phải đền bù thêm cho Tân 180 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi hai vợ chồng người bán đến nhà Tân để thương lượng.
Thì nhóm của Tân đã chửi bới và yêu cầu vợ chồng người bán phải trả đủ số tiền.
Lên tới 400 triệu đồng, sau đó đồng ý rút xuống còn 250 triệu đồng.
Sau khi nhận 120 triệu đồng của vợ chồng người bán, nhóm của Tân vẫn hành hung.
Và yêu cầu phải viết giấy vay nợ và chuyển nhượng lại cổ phần.
Đối với cây lan hồng minh châu có trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền từ người bán.
Các đối tượng đã chia nhau tiêu xài và vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai tụ điểm đánh bạc với hàng chục đối tượng tham gia tại thành phố Hồng Ngự.
Và huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã bị lực lượng công an triệt phá.
Thu giữ hơn 600 triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an thành phố Hồng Ngự phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện bắt quả tang 35 đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Tại khu vực thuộc phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ lắc tài xỉu, hơn 540 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và phương tiện các loại.
Các đối tượng trên đã được đưa về cơ quan công an thành phố Hồng Ngự.
Thực hiện công tác phòng dịch qua test covid, tất cả đều âm tính.
Tại huyện Tân Hồng, lực lượng công an cũng vừa bắt quả tang 25 đối tượng.
Đang tham gia đá gà, lắc tài xỉu, ăn thua bằng tiền.
Ở khu đất trống thuộc xã Tân Thành A.
Huyện Tân Hồng. Tại hiện trường, lực lượng chức năng tạm giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Bảy con gà đá, 21 cặp cửa sắt, 3 hột xí ngầu cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tòa án nhân dân quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cũng vừa đưa ra xét xử bị cáo.
Nguyễn Bình Hưng, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Triểu.
Về hành vi chống người thi hành công vụ. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 5 tháng
tòa nhân dân quận liên triều thành phố đà nẵng cũng vừa đưa ra xét xử bị cáo

Đã vô cớ tấn công tổ công tác của phường.
Xét thấy thái độ thành khẩn, ăn năn của bị cáo.
Tòa án Nhân dân quận Liên Triểu tuyên phạt Nguyễn Bình Hưng 9 tháng tù giam.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Công an huyện Thủy Nguyên thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Mạnh.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1, thôn Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng.
Tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình, kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.